Sáng nay 26 tháng 12, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh bắt đầu xét xử sơ thẩm vụ án hình sự với các bị cáo Nguyễn Hữu Tín.
Nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hồ Chí Minh và bốn đồng phạm về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí liên quan đến khu đất vàng 15 Thi Sách, quận 1, tp hcm.
Theo cáo trạng vào năm 2014, sau khi nhận được công văn của Bộ Công an đề nghị Ủy ban Nhân dân tp Hcm.
Tạo điều kiện cho công ty cổ phần xây dựng Bắc Nam 79 do Phan Văn Anh Vũ tức Vũ Nhôm làm chủ tịch hội đồng quản trị.
Sớm hoàn tất thủ tục pháp lý và trực tiếp ký hợp đồng thuê đất với Sở Tài nguyên và Môi trường tp hcm.
Thay cho công ty phim Giải Phóng tại 15 Thi Sách, quận 1.
Ông Nguyễn Hữu Tín lúc đó đã ký ban hành chủ trương quyết định cho thuê đất, bán chỉ định nhà và khấu trừ tiền thuê khu đất trái quy định.
Hậu quả gây thiệt hại cho thành phố hơn 800 tỷ đồng.
Các bị cáo bị truy tố theo khoản 3, điều 219 Bộ Luật Hình sự năm 2015, có khung hình phạt từ 10 đến 20 năm tù.
Phiên tòa dự kiến kết thúc vào cuối tháng này.